Ngày 24 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Chính phủ Việt Nam đã rời Siem Reap, Campuchia về Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam CLV lần thứ 9.
Tại hội nghị lần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Samdech Hun Sen, Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đã rà soát tình hình hợp tác CLV.
Kể từ hội nghị cấp cao CLV lần thứ 8 tại Viên Chăn, cũng như trao đổi về tình hình, triển vọng của khu vực tam giác phát triển CLV.
Và vai trò của hợp tác CLV đối với sự phát triển của mỗi nước.
Các nhà lãnh đạo một lần nữa khẳng định tầm quan trọng của tình đoàn kết, mối quan hệ gắn bó keo sơn của ba nước láng giềng anh em.
Campuchia, Lào và Việt Nam, vì sự phát triển thịnh vượng của mỗi quốc gia và của Hiệp hội ASEAN, vì hòa bình ổn định của cả khu vực.
Đồng thời chia sẻ quan điểm chung là ba nước cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa để tận dụng cơ hội phát triển mới, thu hẹp khoảng cách phát triển trong ASEAN.
Các nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường kết nối giữa ba nền kinh tế cả về hạ tầng cứng, hạ tầng mềm.
Đóng góp vào thành công của hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh 7 đề xuất mới của Việt Nam và được các đại biểu hoan nghênh, đánh giá cao.
Trong đó có việc xây dựng cơ chế để phương tiện đăng ký tại các tỉnh thuộc khu vực tam giác phát triển CLV được đi lại thuận tiện trong khu vực, không hạn chế về số lượng.
Kêu gọi Lào, Campuchia tham gia công ước về luật sử dụng dòng nước quốc tế cho mục đích phi giao thông thủy.
Đồng thời cùng với Việt Nam nghiên cứu tham gia công ước về bảo vệ sử dụng các dòng nước xuyên biên giới và hồ quốc tế.
Hay tập đoàn Viễn thông Viettel sẵn sàng đầu tư hiện đại hóa, nâng cấp mạng viễn thông ba nước bằng công nghệ 4G.
Hỗ trợ xây dựng chính phủ điện tử và cam kết áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, mức cước gọi giữa các thuê bao của Viettel tại ba nước sẽ tương đương với mức cước trong nước.
Kết thúc hội nghị, Thủ tướng ba nước đã ký tuyên bố chung của hội nghị cấp cao CLV 9, thông qua danh sách 15 dự án ưu tiên của khu vực tam giác phát triển CLV.
Để phối hợp vận động đầu tư từ các đối tác phát triển và chứng kiến lễ ký Hiệp định xúc tiến và tạo thuận lợi thương mại trong khu vực tam giác phát triển CLV.
Các nhà lãnh đạo nhất trí.
Tổ chức hội nghị cấp cao CLV 10 tại Việt Nam vào năm 2020.
Ngay sau khi kết thúc hội nghị, Thủ tướng ba nước đã chủ trì họp báo chung.
Trong khuôn khổ chuyến thăm hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp gỡ song phương với Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Và Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit, gặp gỡ đại diện cộng đồng người Campuchia gốc Việt ở Siem Reap.
Trao đổi với bà con đại diện cộng đồng người Campuchia gốc Việt ở Siem Reap, Thủ tướng cho biết đã đề nghị chính phủ Campuchia.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi và sớm giải quyết giấy tờ cho bà con.
Để bà con được ổn định về địa vị pháp lý và kinh tế trong chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước thời gian tới.
Đây vẫn sẽ là vấn đề được ưu tiên đặt ra.